Hoàn lưu của bão số 4 đang tiếp tục gây mưa tại các tỉnh ven biển miền Trung.
Nhiều nơi đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Mưa lớn kéo dài cũng đã làm một số tuyến đường lên vùng cao bị hư hỏng nặng.
Vừa tập trung khắc phục giao thông, các địa phương hiện đang tiếp tục triển khai.
Các phương án ứng phó với sạt lở, lũ quét tại nhiều khu vực.
Đến thời điểm này, nhiều xã ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vẫn chìm trong biển nước.
Các cấp chính quyền phải lội nước ngang người vào vùng rốn lũ.
Cứu trợ cho hàng nghìn hộ dân.
Đã có hơn 2.600 hộ dân bị ngập nước, vị trí sâu nhất là hơn nửa nóc nhà.
Để vào được vị trí cô lập của xã Quỳnh Lâm, người dân phải đi bằng xe tải qua vị trí ngập sâu.
Do vậy rất khó khăn trong việc vận chuyển nhu yếu phẩm.
Các tổ chức đoàn thể đã thiết lập các nhóm lội nước ngang người.
Đến với từng hộ dân để cung cấp nhu yếu phẩm.
Theo người dân nơi đây, chiều ngày 30 tháng 9, nước đã rút được khoảng 20 cm.
Tuy nhiên nếu trời ngừng mưa thì cũng phải mất một tuần nước mới rút hết.
Hiện công tác cứu hộ, cứu nạn và tiếp tế cho người dân vùng lũ đang được khẩn trương tiến hành.
Do đợt mưa lớn vừa qua và việc các hồ đập xả lũ đã khiến hơn 200 hộ dân với trên 1.000 nhân khẩu.
Tại các thôn Kén, thôn Bồng Sơn, Cát Vinh thuộc xã Tượng Sơn, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Bị cô lập do nước lũ dâng cao, khiến ngập lụt một số tuyến đường giao thông liên xã.
Nhiều hộ dân nước đã tràn vào nhà.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng túc trực xuyên đêm, đảm bảo an toàn cho người dân và phương tiện.
Qua rà soát, toàn huyện Nông Cống có 5 xã với hàng trăm hộ dân bị ngập sâu do mưa lũ.
Hàng trăm diện tích lúa, hoa màu bị thiệt hại.
Còn trên địa bàn toàn tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ đã gây ngập lụt tại hơn 10 vị trí đường tràn.
Giao thông bị chia cắt, gây ách tắc giao thông.
Hiện nay mực nước trên sông Yên đang tiếp tục lên, xấp xỉ báo động 3.
Trong khi đó, hơn 50% các hồ đập trên địa bàn toàn tỉnh đã đầy nước.
Tại Hà Tĩnh, tại các tuyến bờ sông Ngàn Phố, Ngàn Sâu, Ngàn Mọ, sông Lam.
Sạt lở đất đã tiến sát nhà dân, đe dọa trực tiếp đến tính mạng và nhà cửa của bà con.
Nguy hiểm nhất là điểm sạt lở ở xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Bờ sông nay chỉ còn cách nhà dân khoảng vài mét.
Bão số 4 đã khiến tuyến đê biển Cẩm Nhượng bị hư hỏng nặng.
Hơn 200 người dân được huy động để khắc phục, gia cố các vị trí sạt lở dọc tuyến kè này.
Mưa lớn cũng làm tuyến đường quốc phòng đoạn qua xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên bị sạt lở hơn 200 mét.
Chính quyền hiện đã cắm biển không cho người dân đi qua đoạn đường này.
Hà Tĩnh hiện có khoảng 130 km bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Uy hiếp đến tính mạng và tài sản của trên 1.000 hộ dân.
Phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Tiền sinh năm 1976, chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 4 năm 2017, Tiền tham gia vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 đến tháng 2 năm 2022, Tiền lấy thông tin cá nhân của hơn 200 người.
Tự ý đăng ký tham gia trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam.
Cộng Hòa. Ngoài ra, Tiền còn tự may một lá cờ ba sọc và được một người chưa rõ lai lịch cho hai cuốn hiến pháp đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Biết hành vi của mình bị phát hiện, ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Tiến đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022, Tiền bị khởi tố để điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Ngọc Tuyền, 28 tuổi.
Quê tỉnh Thái Bình, mức án 12 năm tù.
Nguyễn Tiến Dũng, 24 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh, 12 năm tù.
Lộc Thị Luân, 21 tuổi, quê tỉnh Nam Định, 7 năm tù, cùng về tội mua bán người.
Nguyễn Đông Khoa, 53 tuổi, trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh, 6 năm tù.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng làm nhân viên tư vấn cá độ đánh bạc online tại Campuchia.
Và nhận tìm người đưa qua Campuchia làm việc trong các quán karaoke.
Sau đó Tuyền và Dũng thỏa thuận với Lộc Thị Luân, nếu tìm được người đưa qua Campuchia.
Sẽ được trả với giá là 10 triệu đồng một người.
Ngày 18 tháng 12 năm 2021, Tuyền, Dũng và Luân lừa được 4 bị hại qua Campuchia để làm việc.
Nhưng thực chất là bán dâm phục vụ quán karaoke ôm.
Sau khi qua cửa khẩu đến nơi làm việc thì các bị hại mới biết bản thân bị lừa.
Nên đã gọi điện về nhà cầu cứu và phải trả tiền chuộc 120 triệu đồng một người mới được về nhà.
Riêng bị cáo Nguyễn Đông Khoa được các đối tượng thuê.
Chở bị hại từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu vực biên giới qua Campuchia với giá 3 triệu đồng.
Với các tin tức an ninh trật tự cập nhật đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với 63 tỉnh thành phố.
Và phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2022.
Tại cuộc họp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đánh giá về cơn bão số 4 và hoàn lưu sau bão.
Theo đó, Thủ tướng nhấn mạnh đã có biểu hiện lơ là, chủ quan, mất cảnh giác sau bão ở một số nơi.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh cơn bão số 4 đã đi qua.
Nhưng hoàn lưu và ảnh hưởng của bão tiếp tục gây ra lũ lụt hết sức phức tạp ở khu vực miền Trung.
Nhất là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đến nay, theo báo cáo đã có 7 người đã thiệt mạng ở Nghệ An.
Nhiều tài sản của nhà nước và nhân dân thiệt hại.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình.
Có người không may bị thiệt mạng vì lũ lụt ở Nghệ An.
Chia sẻ với những khó khăn vất vả của lãnh đạo chính quyền, các đoàn thể nhân dân vùng lũ lụt vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện 875 ngày 30 tháng 9 chỉ đạo khắc phục hậu quả cơn bão số 4.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc công điện này.
Kinh nghiệm cho thấy nếu lơ là chủ quan mất cảnh giác là tình hình diễn biến phức tạp.
Trước cơn bão số 4 đổ bộ, chúng ta đã tích cực chủ động chỉ đạo thực hiện các biện pháp đề phòng.
Di rời dân theo tinh thần bốn tại chỗ, nhờ đó giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt là không có thiệt hại gì về người.
Tuy nhiên, sau bão, một số địa phương đã có biểu hiện lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Không quyết liệt, nhất là nơi có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét.
Các địa phương cần phải hết sức chú ý về vấn đề này, cần bám sát tình hình diễn biến phức tạp của bão lũ.
Có hướng dẫn cho người dân, có những cái phải cương quyết để tránh sự cố chết người.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương cần phải rút kinh nghiệm những vụ việc vừa rồi để làm tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét.
Minh Sơn sinh năm 1962, trú tại số nhà 34 ngõ 139 Nguyễn Ngọc Vũ, phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Để điều tra về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Công an tp Hà Nội đang tiếp tục khẩn trương điều tra làm rõ.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Đỗ Thanh Tú, sinh năm 1999, trú tại xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Và tuyên phạt bị cáo 11 năm tù về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo có trạng vào ngày 9 tháng 10 năm 2021, Tú được Khanh điều khiển xe mô tô trở về nhà.